Vào lúc 8 giờ 30 phút sáng nay, tàu sát 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Đã lai dắt tàu QNA 95979 TS cùng 6 thuyền viên gặp nạn trên vùng biển Hoàng Sa về Đà Nẵng an toàn.
Trước đó, vào trưa ngày 2 tháng 1, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đóng tại Đà Nẵng.
Nhận được thông tin tàu QNA 95979 TS do ông Lê Văn Mai, trú tại xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam làm chủ.
Trong khi đang hành nghề ở vùng biển phía tây quần đảo Hoàng Sa thì tàu bị gãy trục láp nên nước tràn vào khiến cho tàu có nhiều nguy cơ bị chìm.
Lúc này, thời tiết xấu, trong khu vực lại không có tàu bạn có thể hỗ trợ, tàu yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Trước tình huống nguy cấp đến tính mạng của 6 ngư dân trên tàu, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã điều tàu sát.
412 tại Đà Nẵng đi cứu nạn. Đến 17 giờ cùng ngày, tàu sát 412 tiếp cận tàu QNA 95979 TS.
Chuyển toàn bộ các ngư dân tàu bị nạn sang tàu sát 412 để chăm sóc sức khỏe.
Đến 8 giờ 30 ngày 3 tháng 1, tàu sát 412 đã lai dắt tàu QNA 95979 TS cùng 6 ngư dân về Đà Nẵng an toàn.